Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng các công trình giao thông Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Trong quý 2 sẽ trình Hội đồng Nhân dân thành phố thông qua chủ trương đầu tư công các dự án xây dựng giao thông.
Đây là các dự án trọng điểm có vốn đầu tư lớn và giải quyết ùn tắc giao thông ở các cửa ngõ thành phố.
Trong đó gồm dự án xây dựng tuyến đường cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Mộc Bài.
Dự án xây dựng nút giao thông An Phú giai đoạn 1, dự án xây dựng các đoạn 1, 2, 4 đường vành đai 2 thuộc các quận 9, Thủ Đức, huyện Bình Chánh và các dự án.
Quốc lộ 1, quốc lộ 50, quốc lộ 22.
Ban quản lý dự án cho biết, sau khi được Hội đồng Nhân dân thành phố thông qua chủ trương đầu tư.
Sẽ triển khai các bước tiếp theo để chính thức thi công và dự kiến hoàn thành trong giai đoạn.
Góp phần hoàn thiện hệ thống giao thông thành phố và từng bước khắc phục tình trạng ùn tắc giao thông trên địa bàn.